Tại Hà Nội, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Trưởng ban chỉ đạo đã chủ trì phiên họp thứ 8 Ban chỉ đạo xử lý các tồn tại yếu kém.
Của một số dự án doanh nghiệp chậm tiến độ, kém hiệu quả thuộc ngành công thương.
Đến nay, tình hình giải quyết khó khăn vướng mắc ở các dự án đã có nhiều chuyển biến trong sản xuất kinh doanh.
Làm tiền đề tiếp tục xử lý dứt điểm các tồn tại trong thời gian tới theo đúng mục tiêu đề ra.
Điển hình có nhà máy sơ sợi Đình Vũ bước đầu sản xuất kinh doanh trở lại đã có lãi.
Tuy nhiên, còn một số dự án yếu kém khác như nhà máy phân bón DAP 2 Lào Cai.
Nhà máy gang thép Thái Nguyên đang còn vướng mắc tranh chấp hợp đồng EPC.
Đạm Ninh Bình, Đạm Hà Bắc bước đầu đã khắc phục được lỗ, phục hồi sản xuất kinh doanh.
Song đang vướng mắc ở các khoản vay còn nợ, lãi suất.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ nhấn mạnh, Ban chỉ đạo đến nay đã họp phiên thứ 8.
Để nghe ý kiến các bộ ngành, tổng công ty về những khó khăn vướng mắc còn tồn tại.
Cũng như đề xuất các giải pháp xử lý.
Sau phiên họp này, ý kiến của các bộ ngành, tổng công ty sẽ được tập hợp lại báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Trên cơ sở các phương án xử lý dự án yếu kém đã được đề xuất.
Chính phủ cùng các bộ ngành sẽ thống nhất phương án xử lý rứt điểm.
Theo hướng có lợi cho các tổng công ty doanh nghiệp.
Nhất là các dự án đang khôi phục lại sản xuất kinh doanh và có lãi.